Chào mừng kỷ niệm 43 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Ban Quản lý Phố cổ Hà Nội đã tổ chức chuỗi hoạt động văn hóa.
Tại tuyến phố đi bộ Phùng Hưng và Trung tâm Giao lưu Văn hóa phố cổ Hà Nội.
Chuỗi hoạt động nhằm tôn vinh những giá trị di sản.
Ngành nghề và giao lưu văn hóa nghệ thuật truyền thống của dân tộc Việt.
Nhiều hoạt động đa dạng đã được tổ chức.
Bao gồm triển lãm sơn mài Việt Nam do nhóm họa sĩ sơn mài Hà Nội thực hiện.
Diễn ra tại Trung tâm Giao lưu Văn hóa Phố cổ Hà Nội, 50 Đào Duy Từ, quận Hoàn Kiếm.
Từ ngày 27 tháng 4 đến hết ngày 6 tháng 5.
Triển lãm đã giới thiệu về nguồn gốc, công cụ khai thác, kỹ thuật chế tác.
Sự phát triển nghề sơn mài, quảng bá và tôn vinh các giá trị nghề cổ truyền của dân tộc Việt.
Cùng với đó là chương trình trình diễn thời trang Hà Nội ngày ấy.
Tại không gian tranh bích họa trên phố Phùng Hưng, phường Hàng Mã, quận Hoàn Kiếm.
Do Viện Thiết kế Thời trang ở Design Hà Nội thực hiện.
Chương trình khai mạc lúc 19 h 30 phút ngày 27 tháng 4 và kéo dài đến hết ngày 1 tháng 5.
Giới thiệu nhiều bộ sưu tập áo dài mang hơi hướng hoài cổ của các nhà thiết kế Việt Nam.
Chương trình đã thu hút sự quan tâm đông đảo của tầng lớp nhân dân và du khách quốc tế.
Góp phần giúp công chúng thủ đô có những giây phút vui vẻ.
Đầy ý nghĩa bên người thân, bạn bè trong kỳ nghỉ lễ.
Cũng như nâng cao tinh thần chung tay bảo vệ di sản văn hóa dân tộc.